Thưa quý vị, sáng nay phiên tòa xét xử nguyên giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội Nguyễn Quang Tuấn và đồng phạm.
Chuyển sang phần tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội.
Và đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Theo đó, nguyên giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội đã bị đề nghị xử phạt từ 4 đến 5 năm tù về tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Cùng với bị cáo Tuấn, bốn bị cáo nguyên là cán bộ Bệnh viện Tim Hà Nội.
Gồm Hoàng Thị Ngọc Hưởng, nguyên phó giám đốc, Nguyễn Thị Dung Hạnh, nguyên kế toán trưởng, Đoàn Trọng Bình.
Và Nghiêm Tuấn Linh đều nguyên là phó trưởng phòng vật tư y tế, bị đề nghị các mức án từ 24 đến 42 tháng tù.
Ba bị cáo thuộc công ty Hoàng Nga bị đề nghị từ 24 tháng tù treo đến 4 năm tù giam.
Bị cáo Phan Tuấn Đạt, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Kim Hòa Phát từ 24 đến 30 tháng tù treo.
Ba bị cáo thuộc công ty định giá AIC bị đề nghị từ 24 đến 36 tháng tù.
Bản luận tội xác định bị cáo Tuấn đã đồng ý cho công ty Hoàng Nga và công ty Kim Hòa Phát gửi vật tư.
Vào Bệnh viện Tim Hà Nội theo hình thức dùng trước trả tiền sau.
Để hợp thức việc trả tiền, bị cáo Tuấn và các bị cáo cấp dưới.
Đã hợp thức hóa bằng cách lập hồ sơ thầu và chỉ định thầu trong các năm hai nghìn.
Gây thiệt hại hơn 53 tỷ đồng.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát trình bày bản luận tội và đề nghị mức án.
Các bị cáo, các luật sư đã tham gia tranh luận, đưa ra những luận điểm, luận cứ nhằm gỡ tội cho các bị cáo.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can Lê Đặng Anh Thuận.
Trú tại ấp Ninh Hiệp, xã Bầu.
Xã Bào Năng, huyện Dương Minh Châu về hành vi tham mô tài sản.
Đối tượng Thuận làm cửa hàng trưởng tại hai cửa hàng kinh doanh xe máy điện VinFast ở thành phố Tây Ninh và thị xã Trảng Bàng.
Do cần tiền để đánh bạc nên khi khách đến mua xe máy điện.
Thuận yêu cầu khách trả tiền mặt trực tiếp hoặc chuyển khoản vào tài khoản cá nhân cho Thuận.
Để tránh bị công ty phát hiện, Thuận không nhập thông tin vào hệ thống của công ty.
Mà copy hóa đơn giá trị gia tăng và chỉnh sửa lại thông tin giao cho khách hàng.
Trong thời gian 11 tháng, Thuận đã bán 34 chiếc xe máy điện, tham ô số tiền gần 1 tỷ đồng.
Sợ bị phát hiện, ngày 23 tháng 12 năm 2022, Thuận nghỉ việc và bỏ trốn.
Đến giữa tháng 4 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh phát hiện đối tượng đang lẩn trốn.
Tại huyện Phú Quý, tỉnh Bình Thuận nên tiến hành bắt khẩn cấp.
Tại cơ quan công an, Thuận đã thừa nhận hành vi của mình.
Chỉ sau hơn 2 giờ gây ra vụ chặn xe cướp tài sản của người đi đường.
Đối tượng Vũ Việt Hùng trú tại phường Năng Tĩnh, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Vừa bị công an thành phố Nam Định bắt giữ.
Nhóm thanh niên bị bắt.
Vào khoảng 19 h 20 phút ngày 8 tháng 4, tại đoạn đường Tiền Phong, phường Năng Tĩnh, thành phố Nam Định.
Vũ Việt Hùng đã chặn xe, dùng dao uy hiếp cướp xe máy nhãn hiệu Honda Airblade màu đen của một người đi đường.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ điều tra, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định.
Phối hợp với công an phường Năng Tĩnh đã bắt giữ được Hùng, thu hồi chiếc xe máy tăng vật.
Vũ Việt Hùng từng có hai tiền sự về hành vi đánh bạc và sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một nhóm đối tượng chuyên trộm cắp xe máy để lấy tiền sử dụng ma túy đã bị công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương bắt giữ.
Nhóm thanh niên bị bắt gồm Hà Quốc Cường, Thái Minh Trí, Phan Thành Đức và Nguyễn Thanh Hậu.
Theo công an thành phố Thủ Dầu Một, sau một thời gian theo dõi, các trinh sát đã bắt quả tang Trí và Đức đang cầm theo bình xịt hơi cay để trộm cắp xe máy.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an đã bắt giữ thêm Cường và Hậu.
Các đối tượng khai nhận từ tháng 10 năm 2022 đến tháng 3 năm 2023 đã trộm nhiều chiếc xe máy trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Sau khi bán xe máy trộm được, cả nhóm mua ma túy sử dụng.
Chỉ trong vòng 4 ngày, Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An đã khám phá thành công chuyên án, bắt giữ hai đối tượng chuyên trộm tài sản trong két sắt tại các đền chùa.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Tường và Nguyễn Công Thắng đã rủ nhau thực hiện nhiều vụ đột nhập trộm cắp tài sản tại các đền chùa trên địa bàn huyện Yên Thành và các huyện lân cận như Đô Lương, Nam Đàn, Diễn Châu, Nghi Lộc.
Xuống nơi rồi tôi sẽ nhảy xuống xe bỏ tường khi nó xong.
Tôi gọi quay lại đón. Tôi vào, tôi lượn một vòng xung quanh thấy ai, tôi xô cửa tôi đi vào.
Các đối tượng hoạt động với phương thức thủ đoạn rất tinh vi, thường hoạt động lưu động, lợi dụng các đền chùa không có người trông coi để trộm cắp tài sản bên trong các két sắt, lợi dụng vào đêm khuya, che kín mặt.
Tại các khu vực đền chùa ít người qua lại, không có người trông coi thì đột nhập sử dụng kìm cộng lực, dụng cụ phá kết sắt như búa đinh, xà cậy, dao nhọn, phá kết sắt để lấy tiền tiêu xài.
Cái thời gian mà từ khi xảy ra mà đến khi công an vào cuộc mà xong rồi là chỉ có 4 ngày là công an bắt được là tôi rất mừng.
Vì về đấy dân ai cũng nói, ai cũng nói là có 4 ngày mà là bắt được thủ phạm rồi thì đó là vẫn nhanh.
Cơ quan công an xác định từ đầu tháng 12 năm 2022 đến trước thời điểm bị bắt, hai đối tượng đã thực hiện 11 vụ trộm cắp tài sản tại các đền chùa trên địa bàn các huyện Yên Thành, Đô Lương, Nghi Lộc, Diễn Châu, Nam Đàn.
Bước đầu công an huyện Yên Thành đấu tranh làm rõ tổng số tiền mà hai đối tượng đã trộm cắp tài sản trong kết sắt tại các đền chùa là gần 50 triệu đồng.
Đối với loại tội phạm trộm cắp tài sản mà dưới hình thức phá két thì thường thường hoạt động vào thời gian ban đêm với là rạng sáng.
Cho nên là ban quản lý các đền chùa nên nâng cao cảnh giác thứ nhất, đó là vào những khoảng thời gian đó thì sẽ có người canh gác.
Có những người bảo vệ quản lý trực tiếp đó thì thay nhau mà canh gác.
Và cái thứ hai nữa là trong một thời gian ngắn đó, thì chúng ta nên kiểm kê lại số tiền trong cái két sắt rồi là lấy ra đi để phục vụ vào cái việc tu sửa đền hoặc là công việc của đền.
Chứ đừng để trong một thời gian dài. Khi đó thì số tài sản ở trong két sắt bị mất.
Để đấu tranh phòng ngừa với loại tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan công an.
Các đền chùa cần có biện pháp bảo vệ tài sản như xây dựng tường rào.
Bảo vệ, khóa cửa chắc chắn, lắp đặt camera an ninh, bố trí người canh gác, nhất là vào ban đêm.
Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, 9 thiếu niên có năm sinh 2000.
Trú tại phường 11 và xã Xuân Thọ, thành phố Đà Lạt, đang bị công an phường 11 tạm giữ để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút ngày 16 tháng 4, qua công tác tuần tra kiểm soát.
Công an phường 11 thành phố Đà Lạt phát hiện một nhóm gồm 9 thiếu niên đang tàng trữ trái phép hung.
Và có hành vi chuẩn bị đánh nhau.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã đưa số thiếu niên cùng 9 mã tấu và dao tự chế các loại về trụ sở để làm việc.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn ghen tuông nên đã hẹn gặp nhau để giải quyết.
Khi hai nhóm gặp chuẩn bị đánh nhau thì lực lượng công an phường 11 phát hiện và kịp thời ngăn chặn.
Trốn truy nã hơn 26 năm tại thành phố Hồ Chí Minh, đối tượng Nguyễn Thanh Tâm vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
1997, đối tượng Nguyễn Thanh Tâm sinh năm 1962 sinh sống và làm ăn tại tỉnh Quảng Ngãi.
Sau đó đã thực hiện hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của nhiều người đang công tác tại nhà máy đường Quảng Ngãi rồi bỏ trốn.
Qua 26 năm truy tìm, Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ được Tâm khi đối tượng đang lẩn trốn tại quận Tân Bình.
Sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông, xã Cảnh Thụy, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Còn về tội không thi hành án.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Đức Thọ, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại khu phố Đa Hội, phường Châu Khê, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Và đối tượng Lê Văn Yên, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại khu phố Nghè.
Phường Đồng Kỵ, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Và 0692321667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.